Chiều nay 21 tháng 7 tại Hà Nội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã có buổi gặp mặt Hội hỗ trợ gia đình liệt sĩ là các bà mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân liệt sĩ và các cựu chiến binh.
Vui mừng báo cáo với Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ những kết quả của hội đã thực hiện trong năm qua.
Cùng với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, các cơ quan ban ngành xác định được hơn 500 danh tính hài cốt liệt sĩ.
Hỗ trợ hàng trăm suất học bổng cho con em thân nhân người có công, đóng góp tích cực vào công tác tri ân, phong trào đền ơn đáp nghĩa, phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Chúc các bà mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân liệt sĩ cùng các cựu chiến binh sức khỏe dồi dào.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đánh giá cao những hoạt động thiết thực của hội và khẳng định.
Đảng, Nhà nước, Quốc hội luôn ghi nhớ công lao to lớn của các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các liệt sĩ đã có nhiều đóng góp cho nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Trong sự phát triển hội nhập ngày càng sâu rộng của đất nước, Hội hỗ trợ các gia đình liệt sĩ cần tiếp tục nêu cao phẩm chất anh hùng cách mạng.
Là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ noi theo, góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh.